Theo thống kê, tỷ lệ người dân mắc chứng lo âu và trầm cảm trên toàn cầu đã tăng lên từ 20 đến 25%.
Sau năm đầu tiên của đại dịch Covid-19, đây là một vấn đề rất nghiêm trọng.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh, ngoài chăm sóc sức khỏe về thể chất của người dân sau đại dịch Covid-19.
Thì sức khỏe tâm thần cũng đang được ngành y tế chú trọng.
Sau nhiều ngày chuẩn bị, mô hình thí điểm cấp cứu trầm cảm do Bệnh viện Tâm thần và Trung tâm cấp cứu 115.
Phối hợp điều hành đã chính thức đi vào hoạt động với đầu số tổng đài 1900 1267, hoạt động 24 trên 24.
Người dân khi phát hiện trường hợp có dấu hiệu trầm cảm, có ý nghĩa hướng đến tự tử.
Có thể gọi đến 1900 1267, nhấn phím 1 hoặc 115.
Kể cả khi thấy người sắp nhảy cầu tự tử, người dân cũng có thể liên hệ.
Sau khi ghi nhận, trung tâm cấp cứu 115 sẽ có mặt tại hiện trường ngay, giúp ổn định người bệnh.
Và chuyển họ đến bệnh viện tâm thần để khám và điều trị.
Các bệnh nhân ở mức độ nặng được chăm sóc đặc biệt.
theo dõi hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Mô hình cấp cứu trầm cảm được đánh giá là giải pháp nhân văn.
Giúp bệnh nhân bình tĩnh ứng phó với những khó khăn trong cuộc sống.